Tộc, thống nhất đất nước. Vâng, bên cạnh công tác đền ơn đáp nghĩa tri ân người có công với đất nước, ngày 27 tháng 7 hàng năm thì cũng là dịp để chúng ta trân trọng một thời chiến đấu oanh liệt của các thế hệ đi trước.
Thời kỳ mà đã có bao thanh niên xếp bút nghiên lên đường đi chiến đấu vì độc lập tự do của dân tộc.
Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi cũng dành một phần thời lượng của tiểu mục Góc nhìn chuyên gia.
Đề cập sâu hơn về nội dung này, quý vị đón đợi trong ít phút nữa.
Còn bây giờ mời quý vị điểm qua một số thông tin an ninh trật tự nổi bật.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết đã có tổng cộng 21.344 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi, 109.
một trăm linh chín hai trăm ba mươi bốn liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm trong ngày
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,75 triệu liều.
cũng theo bộ y tế tính từ mười tám h ba mươi ngày hai mươi sáu tháng bảy đến sáu h ngày hai mươi bảy tháng bảy

Trong đó có 2 ca nhập cảnh và 2.762 ca ghi nhận trong nước. Từ chiều ngày.
26 tháng 7, công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã quán triệt cán bộ chiến sĩ.
Triển khai chốt chặn và tuần tra kiểm soát để tuyên truyền, nhắc nhở người dân tuân thủ giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 tăng cường. Theo đó yêu cầu người dân hạn chế tối đa ra đường.
Các cửa hàng, cơ sở kinh doanh đóng cửa từ 18 giờ đến 6 giờ sáng.
Lực lượng chức năng tăng cường tuần tra, nhắc nhở và xử phạt các trường hợp ra đường.
Mà không có lý do cấp thiết, chính đáng.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng.
Có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 11 tháng 6, lực lượng công an phát hiện tại căn nhà số 12 E1.
Thuộc khu dân cư Vĩnh Phú 1, phường Vĩnh Phú có nhiều người tụ tập nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Thấy lực lượng công an, nhóm người đóng cửa cố thủ, sau đó manh động bỏ chạy nhiều hướng.
Khám xét căn nhà phát hiện hơn 17 kg ma túy, nhiều súng và mã tấu. Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với công an huyện Yên Phong vừa bắt giữ ổ nhóm gồm 16 đối tượng.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Intop Việt Nam tại khu công nghiệp Yên Phong.
Về hành vi tham mô tài sản, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng thu gom hơn 30 tấn thiết bị vật tư rồi bàn bạc thống nhất với lái xe và bảo vệ.
Lén lút chuyển số hàng trên ra ngoài bán lấy tiền với tổng giá trị ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Khiêm để điều tra về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Từ.
Tháng 4 năm 2021 đến nay, với thủ đoạn cầm cố các tài sản như xe máy, điện thoại di động, sổ hộ khẩu, căn cước công dân.
Đối tượng Khiêm đã cho 7 người vay tổng số tiền 147 triệu đồng với lãi suất từ 180% đến 360% một năm.
Thưa quý vị, quy tắc của chỉ thị 16 đã được áp dụng tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Người dân thì cũng được các phương tiện truyền thông, các khu phố, chính quyền địa phương thông tin cụ thể về những nội dung trong chỉ thị.
Tuy nhiên thì vẫn có một bộ phận người dân thì vẫn chưa nhớ rõ các quy định, thậm chí không ít người còn phớt lờ các quy định này.
Vâng, và các mức xử phạt cũng đã được công bố rất rõ ràng, nhưng điều quan trọng nhất là tâm lý chủ quan.
Ý thức của một bộ phận người dân còn chưa cao.
Những hành vi này đã bị cộng đồng mạng lên án mạnh trong thời gian vừa qua.
Và cũng một lần nữa thì cư dân mạng đã bày tỏ sự đồng tình, ủng hộ việc tự giác chấp hành các quy định, góp sức vào cuộc chiến chống dịch COVID-19 của cả nước.
Trước diễn biến dịch bệnh khó lường tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Hầu hết người dân đều đồng lòng nhất trí ủng hộ và sẽ ở nhà như một cách chia sẻ với các cơ quan chức năng trong cuộc chiến chống dịch.
Tuy nhiên, vẫn có một số ít bộ phận người dân chấp hành.
Chưa tốt, có tâm lý lơ là chủ quan trong việc không thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Theo một số cư dân mạng, ở một số địa bàn đang diễn ra việc tiếp xúc giao lưu với nhau.
Thậm chí nhiều người đi ra đường dù đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Cư dân mạng cho rằng cần phải nhận thức được việc này là hết sức nguy hiểm, là nguyên nhân dịch kéo dài.
Mình ủng hộ biện pháp cứng rắn hơn nữa càng tốt.
Ủng hộ làm quyết liệt và phải phạt mạnh tay những người vi phạm.
Phải có những biện pháp quyết liệt kịp thời mới mau kiểm soát được dịch bệnh.
Ngoài ra, cần phải tăng hình phạt những cá nhân vi phạm quy định chống dịch.
Cần làm mạnh tay hơn nữa để kiểm soát được dịch bệnh.
Có thể tổn hại kinh tế trong ngắn hạn.
Nhưng sẽ đảm bảo được sức khỏe và cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Đủ kiểu viện lý do để ra đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Rất nhiều người viện lý do mua cơm dùm, mua bếp ga, đi nuôi tôm.
Đi mua bánh giò.
Dù rằng sự thật chưa đúng như vậy.
Hay tại Hà Nội, nhiều người né lực lượng kiểm tra, phớt lờ lệnh cấm.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch.
Ra nơi công cộng tập thể dục lúc nửa đêm và dạng sáng.
Khiến nhiều cư dân mạng bức xúc.
Trước sự vô tư của một bộ phận người dân.
Lực lượng chức năng phòng chống covid mười chín ở các phường quận.
Lại có thêm một việc, đó là xuyên đêm đi tuần tra để giải tán đám đông tập thể dục.
Quá ích kỷ, họ chỉ biết thỏa mãn cho các toan tính tầm thường.
Của bản thân mà quên đi sự an nguy của xã hội.
Không có lý do chính đáng thì phạt thật nặng họ mới sợ.
Những trường hợp này ngoài phạt nặng, quá coi thường pháp luật.
Ảnh hưởng rất lớn đến công việc chống dịch của nhà nước và nhân dân.
Không thể nhân nhượng mãi được.
Mọi người ơi, hãy ở yên trong nhà đi.
Công an, y tế họ cũng vất vả không kém.
Khi ý thức kém, hành xử thiếu văn minh.
Thì số ca nhiễm trong cộng đồng sẽ diễn biến.
Khó lường, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đã lập nhiều chốt kiểm tra.
Phòng chống dịch COVID-19 tại nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Các chốt chủ yếu dừng phương tiện kiểm tra lý do ra đường.
Và nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm 5K.
Chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu sau 18 giờ mỗi ngày.
Người dân không ra đường, dừng các hoạt động đến 6 giờ sáng hôm sau.
để phòng dịch lây lan.
Có thể thấy, các công tác phòng dịch được triển khai nhanh chóng.
Quyết liệt theo đúng chỉ thị.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Xong, có đạt được kết quả như mong muốn hay không?
Điều đó phụ thuộc rất nhiều.
Vào ý thức phòng dịch của mỗi người dân.
Dịch bệnh đang bước vào những giai đoạn hết sức căng thẳng.
Số ca dương tính với COVID-19 tăng cao chưa từng thấy.
Vì thế, cư dân mạng mong rằng.
Việc người dân đồng hành cùng chính phủ.
Và các cơ quan chức năng trong giai đoạn này.
Là hết sức quan trọng.
Để góp phần đẩy lùi và chiến thắng dịch bệnh.
Bạn có đang thực hiện tốt các quy định phòng dịch?
Hãy cùng fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Chia sẻ những quy định đó.
Để tuyên truyền phòng dịch tốt hơn.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Các địa phương trên cả nước đều đã chủ động.
Thành lập các chốt để kiểm soát người.
Và phương tiện di chuyển từ vùng dịch.
Đây được xem là biện pháp cần thiết.
Kịp thời với quyết tâm nhanh chóng kiểm soát.
Tình hình dịch bệnh, bảo vệ an toàn.
Và sức khỏe cho người dân.
Chống dịch nhưng không cứng nhắc.
Ngăn sông cấm chợ.
Không làm đứt gãy các chuỗi cung ứng sản xuất.
Không gây phiền hà cho nhân dân.
Chỉ đạo này của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an.
Và các địa phương đang được lực lượng công an.
Thực hiện nghiêm và linh hoạt.
Để truy cập vào cái phần mềm.
Cấp cái thẻ nhận diện để dễ dàng cho các phương tiện.

Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
đã ban hành văn bản hóa tốc số bốn nghìn chín trăm năm mươi tám
Chỉ đạo tăng cường các biện pháp cấp bách.
trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Trong đó có đưa ra quy định cụ thể.
Với người và phương tiện ra vào thành phố.
Đối với người.
Mà từ các tỉnh khác.
Về thành phố Hải Phòng.
Thì Ủy ban nhân dân thành phố có quy định.
Tất cả những người.
Mà từ vùng dịch.
Về thành phố Hải Phòng.
Thì buộc phải có.
Chứng nhận âm tính.
Có giá trị.
Trong vòng 3 ngày.
Còn đối với các phương tiện.
Chở hàng hóa thiết yếu.
Thì đã được dán cái mã.
QR code.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì chúng tôi thực hiện.
Cái quy định của chính phủ.
Là không kiểm tra.
Còn tại Phú Thọ.
Ngay khi có diễn biến phức tạp về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Phú Thọ cũng đã thiết lập 10 chốt kiểm soát.
dịch bệnh covid mười chín
Tại các cửa ngõ ra vào địa phương.
Theo đó, việc người dân từ các địa bàn khác.
Vận chuyển hàng hóa hay lưu thông qua Phú Thọ.
Đều phải tuân thủ quy định.
Thế để cái việc lưu thông.
Qua cái chốt kiểm dịch này.
Được thuận tiện.
Thì người dân cần chú ý.
Một số nội dung sau.
Thứ nhất là phải mang theo giấy tờ tùy thân.
Thứ hai là chấp hành nghiêm cái việc đo thân nhiệt.
Và khai báo y tế.
Tại chốt kiểm dịch.
Cũng để cái việc khai báo nó nhanh chóng.
Thì cũng khuyến khích người dân.
Là tải cái ứng dụng Bluezone.
Để việc triển khai.
Cái việc khai báo y tế.
Quét mã QR.
Những cái trường hợp mà.
Sốt, ho hoặc có biểu hiện dịch tễ.
Thì cũng sẽ được test nhanh tại chốt.
Và thực hiện các cái biện pháp.
Phòng dịch theo quy định.
Chủ trương là đảm bảo cho hoạt động giao thông thông suốt.
Và vừa phòng chống dịch.
Đó là một cái chủ trương xuyên suốt.
Vừa qua thì Cục Cảnh sát Giao thông.
Cũng đã có công điện chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tham gia tại các cái chốt phòng chống dịch.
Là không được phép.
Chủ quan lơ là.
Tuân thủ tuyệt đối những cái khuyến cáo.
Những cái đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì cũng phải đảm bảo.
Không để đứt gãy cái chuỗi vận tải. Đấy.
Và chuỗi sản xuất.
Để cho cái hoạt động vận tải được lưu thông.
Đảm bảo cho cái luồng xanh.
Để cho cái phương tiện được đi lại.
Thông suốt nhưng mà cũng phải.
Đảm bảo kiểm soát chặt chẽ.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đề cập.
Ở phần đầu của chương.
Trình ngày hôm nay kỷ niệm 74 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Bằng nhiều hành động thiết thực, ý nghĩa cao đẹp.
Được thực hiện qua các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công.
Với cách mạng. Thời gian qua.
Bộ Công an luôn là một trong những đơn vị dẫn đầu.
Trong thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công.
Vâng, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Của lực lượng công an thì cũng đã góp phần.
Tích cực củng cố hậu phương Công an Nhân dân.
Giúp mối quan hệ giữa công an với nhân dân.
Ngày càng gắn bó hơn, tạo điểm tựa.
Niềm tin vững chắc để cán bộ.
Chiến sĩ yên tâm công tác chiến đấu.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Nhân kỷ niệm 74 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Đại tá Phạm Quang Tuyển.
Phó Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ.
Bộ Công an xung quanh vấn đề.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách ưu đãi đối với người có công.
Trong Công an Nhân dân. Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian.
Trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, công tác thương binh liệt sĩ.
Chăm sóc người có công với cách mạng.
Và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân.
Thì luôn được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng như là các cấp ủy Đảng.
Công an các đơn vị địa phương đặc biệt quan tâm.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ những kết quả.
Chúng ta đã đạt được trong thời gian qua như thế nào?
Thì ngay sau khi pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Trong Công an nhân dân được ban hành.
Và Chính phủ ban hành nghị định.
Quy định hướng dẫn chi tiết thi hành.
Pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Thì Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Nghiên cứu đề xuất ban hành.
Các văn bản quy phạm pháp luật.
Hướng dẫn thi hành.
Thực hiện việc lập hồ sơ thẩm định.
Đề xuất xác nhận.
Và thực hiện các chế độ chính sách ưu đãi.
Đối với người có công với cách mạng.
Theo thống kê của công an các đơn vị địa phương.
Thì công an các đơn vị địa phương.
Đã nhận phục dưỡng suốt đời.
Mẹ Việt Nam anh hùng.
Tặng hơn 2.000 sổ tiết kiệm.
Người có công với cách mạng.
Hỗ trợ bố trí việc làm đối với các trường hợp.
Là vợ, con liệt sĩ, thương binh nặng.
Không có việc làm ổn định.
Động viên thăm hỏi đối với các trường hợp.
Cán bộ chiến sĩ hy sinh, bị thương.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Chỉ tính từ năm 2016 đến nay.
Trên cơ sở đề nghị của công an các đơn vị địa phương.
Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Đã hỗ trợ kinh phí xây mới.
Và sửa chữa hơn 1.000 căn nhà.
Với tổng kinh phí trên 70 tỷ đồng.
Thực hiện trợ cấp hàng tháng.
Cho hơn 100 cháu là.
Con liệt sĩ, con thương binh nặng.
Và con cán bộ bị nhiễm chất độc.
Hóa học đang đi học.
Trong những năm qua.
Bằng sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ.
trong toàn lực lượng công an nhân dân
Thông qua quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Bộ Công an đã xây dựng, mở rộng, nâng cấp.
Nhiều khu di tích của lực lượng Công an Nhân dân.
Hàng năm thường xuyên tổ chức các hoạt động.
Tri ân, gặp mặt, thăm hỏi, tặng quà.
Đối với thân nhân liệt sĩ, thương binh.
Người có công với cách mạng.
Tổ chức các hoạt động dâng hương, dâng hoa.
Tại các nghĩa trang liệt sĩ, khu di tích lịch sử.
Đài tưởng niệm.
Thăm hỏi, tặng quà.
Một số trung tâm điều dưỡng thương binh.
Tổng kinh phí thực hiện cho các hoạt động.
Năm 2020 trên 50 tỷ đồng.
Chi từ nguồn quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân. Năm 2021 do.

Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong Công an Nhân dân.
Chủ yếu được tổ chức trong phạm vi.
Từng đơn vị địa phương.
Đến nay, công an các đơn vị địa phương.
Đã khẩn trương thực hiện các hoạt động.
Kỷ niệm theo hướng dẫn của Bộ Công an.
Và cơ bản đã thực hiện nghiêm túc đầy đủ.
Đảm bảo đồng bộ, thống nhất trong toàn lực lượng.
Theo thống kê của công an các đơn vị địa phương.
Thì hiện nay.
Trong Công an Nhân dân có gần 15.000 liệt sĩ.
Trên 400 anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trên 5.000 thương binh.
Trên 2.000 bệnh binh.
Và gần 700 người hoạt động kháng chiến.
Bị nhiễm chất độc hóa học.
Đang được hưởng chế độ trợ cấp ưu đãi của nhà nước.
Tính đến nay.
Công an các đơn vị địa phương.
Lập hồ sơ, thẩm định.
Đối với 31 trường hợp người hoạt động cách mạng.
Trước ngày khởi nghĩa tháng 8 năm 1945.

Trường hợp là bệnh binh.
Và hai trường hợp người nhiễm chất độc hóa học.
Đã lập hồ sơ đề nghị.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trình Thủ tướng Chính phủ.
Cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Đối với 68 liệt sĩ.
Công an Nhân dân. Vâng, thưa đồng chí có thể chia sẻ.
Những thuận lợi trong quá trình chúng ta triển khai.
Thực hiện những chính sách ưu đãi liên quan đến.
Người có công cũng như là các hoạt động.
Đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân hiện nay như thế nào ạ?
Việc triển khai thực hiện các chế độ ưu đãi.
Đối với người có công với cách mạng.
Được công an các đơn vị địa phương triển khai.
Thực hiện thống nhất, kịp thời, hiệu quả.
Đã góp phần động viên cổ vũ.
Người có công và gia đình người có công.
Nỗ lực khắc phục khó khăn.
Phấn đấu vươn lên ổn định cuộc sống.
Tiếp tục cống hiến, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Các phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Trong công an nhân dân.
Được tổ chức thường xuyên liên tục.
Nội dung, hình thức tổ chức hoạt động kỷ niệm.
Được tổ chức đa dạng, phong phú.
Các hoạt động được diễn ra đồng bộ.
Từ Bộ Công an đến công an các đơn vị địa phương.
Đã huy động được đông đảo cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tham gia tích cực, nhiệt tình.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì qua thực tế.
Chúng ta triển khai thì những khó khăn vướng mắc nào?
Đang được bộc lộ.
Và chúng ta sẽ có những giải pháp nào trong thời gian tới ạ?
Thì như đồng chí đã biết.
Hệ thống văn bản.
Văn bản quy phạm pháp luật về ưu đãi.
Người có công với cách mạng còn chưa ổn định đồng bộ.
Nhiều văn bản hướng dẫn.
Thực hiện chế độ chính sách còn chồng chéo.
Việc giải quyết hồ sơ người có công tồn đọng.
Còn chậm, đặc biệt là những hồ sơ.
Công nhận liệt sĩ thương binh.
Đối với những trường hợp bị hy sinh, bị thương.
Trong chiến tranh không còn giấy tờ.
Công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Ngày càng khó khăn.
Trong công an chúng ta hiện nay.
Còn 1.785 liệt sĩ chưa tìm thấy hài cốt.
Việc ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Vào tìm kiếm hài cốt liệt sĩ.
Và xác định danh tính hài cốt liệt sĩ.
Hiệu quả còn chưa cao.
Các hoạt động chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trong Công an nhân dân.
Còn mang tính hình thức.
Chưa có chiều sâu.
Và chỉ tập trung vào một số hoạt động tri ân, gặp mặt, tặng quà.
Nguồn kinh phí cho các hoạt động này.
Thì cũng còn nhiều hạn chế.
Chưa huy động được.
Rộng rãi các nguồn lực.
Của các cá nhân tổ chức.
Trong và ngoài lực lượng công an dân tham gia.
Vì vậy hiệu quả công tác này thì cũng.
Vâng thưa đồng chí, để những chính sách ưu đãi.
Người có công với cách mạng cũng như là các hoạt động.
Đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân.
Đi vào thực tế một cách hiệu quả.
Thì những vấn đề nào trọng tâm đang được đặt ra?
Trong thời gian tới ạ?
Thứ nhất là về hoàn thiện hệ thống.
Văn bản các quy phạm pháp luật.
Về chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Như đồng chí đã biết.
Thì pháp lệnh số 02.
Đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội ký ban hành.
Vào ngày 9 tháng 12 năm 2020.
Thay thế cho pháp lệnh số 26.
Và pháp lệnh số 04 trước đây.
Về phía Bộ Công an.
Các cơ quan chức năng.
Mà trực tiếp là Cục Tổ chức Cán bộ.
Đã rất chủ động bắt tay.
Vào nghiên cứu xây dựng văn bản.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Để hướng dẫn thực hiện nghị định của Chính phủ.
Trong công an nhân dân.
Sau khi Chính phủ ký ban hành nghị định.
Thì Cục Tổ chức Cán bộ cũng sẽ khẩn trương.
Hoàn thiện các dự thảo văn bản hướng dẫn.
Để trình Bộ Công an ký ban hành.
Đảm bảo kịp thời.
Không ảnh hưởng đến công tác tổ chức.
Thực hiện chế độ ưu đãi.
Người có công với cách mạng trong công an dân.
Vừa qua, Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đã có phiên họp riêng.
Và đã có quyết nghị về nội dung này.
Theo đó tới đây thì sẽ giao cho Cục Tổ chức Cán bộ.
Một là rà soát.
Đánh giá tổng thể các chế độ.
Ưu đãi đối với người có công.
Cách mạng trong Công an nhân dân.
Đề xuất sửa đổi, bổ sung.
Một số văn bản quy phạm pháp luật.
Về ưu đãi người có công với cách mạng.
Trong đó thì tập trung giải quyết.
Các văn bản và những hồ sơ.
Người có công tồn đọng vướng mắc kéo dài.
Ban hành một số văn bản về chế độ ưu đãi.
Đối với người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Như là sẽ đề xuất ban hành.
Chỉ thị về việc tiếp tục tăng cường.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Sẽ ban hành quy định của Bộ Công an.
Về một số chế độ ưu đãi.
đối với người hữu công với cách mạng
Và thân nhân người có công với cách mạng.
Trong Công an Nhân dân.
Thứ ba là tổng rà soát người có công.
Và thân nhân người có công.
Với cách mạng trong công an nhân dân.
Nắm điều kiện hoàn cảnh, nhu cầu, nguyện vọng.
Của từng trường hợp người có công.
Đề xuất các chế độ ưu đãi cho phù hợp.
Đảm bảo thiết thực hiệu quả.
Đặc biệt là các gia đình liệt sĩ.
Và thương binh nặng, người có công với cách mạng.
Trong Công an dân.
Thực sự có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bốn là tiếp tục tuyên truyền rộng rãi.
Phát động và tổ chức thực hiện.
Có hiệu quả, thiết thực các phong trào.
Đền ơn đáp nghĩa trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Phát huy vai trò xung kích.
Của đoàn thanh niên, công đoàn.
Hội phụ nữ, vận động các cá nhân.
Tổ chức có lòng hảo tâm.
Tham gia các hoạt động tri ân.
Đền ơn đáp nghĩa, công tác xã hội.
Từ thiện làm cho các hoạt động.
Chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Trở thành một phong trào xã hội.
Rộng lớn, là nét đẹp văn hóa.
Trong toàn lực lượng Công an nhân dân.
Xin cảm ơn đồng chí với những thông tin chia sẻ vừa rồi.